Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, đêm qua bão Hato vẫn di chuyển khá nhanh theo hướng Tây Tây Bắc. Trong ngày hôm nay nó sẽ vượt qua kinh tuyến 120 và đi vào biển.
Đông. Đây sẽ là cơn bão số 6 hoạt động trên khu vực Biển Đông của nước ta. Đến 13 giờ chiều nay, tâm bão cách Hồng Kông, Trung Quốc khoảng hơn 600 km về phía đông nam.
Trong vòng 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 25 km.
Đến khoảng trưa và chiều mai, bão sẽ đổ bộ vào khu vực phía đông nam của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10, cấp 11.
Trong hôm nay, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 6 ở khu vực phía bắc của Biển Đông có mưa bão.
Làm cho tầm nhìn xa bị suy giảm xuống chỉ còn từ 2 đến 4 km trong mưa bão.
Cùng với đó là gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 11, 12.
Trở lại với đất liền của miền Bắc ngày hôm nay, do nằm ở rìa phía tây của hoàn lưu bão Hato.
Với trường gió Tây Bắc phân kỳ nên Bắc Bộ hôm nay trời sẽ có nắng từ sớm và nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Tăng lên mức từ 33 đến 35 độ, một số nơi có nhiệt độ cao trên 35 độ và xảy ra tình trạng nắng nóng.
Từ chiều và tối mai, dưới tác động của rìa phía tây hoàn lưu bão Hato.
Ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và có rông.
Đến tối và đêm mai mưa sẽ lan rộng ra khắp Bắc Bộ và nhiều khả năng trong các ngày từ 24 đến 26 tháng 8.
Ở Bắc Bộ sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và có rông.
Khả năng xảy ra lũ, lũ quét và xả lở đất là rất cao.
Vì thế người dân vùng núi cần có phương án phòng chống ngay từ lúc này.
Hoàn lưu rìa xa phía tây của bão Hato cũng ảnh hưởng tới các tỉnh miền Trung.
Tạo ra trường gió Tây Bắc khô thổi ở khu vực này.
Vì thế mà thời tiết chủ đạo ở các tỉnh miền Trung.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Thuận trong ngày hôm nay vẫn là ít mưa, nắng nhiều.
Tuy nhiên cường độ nắng không quá mạnh.
Vì thế nền nhiệt ở miền Trung phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Cùng với sự xuất hiện của cơn bão Hato thì ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Gió mùa Tây Nam cũng có xu hướng hoạt động mạnh trở lại.
Vì thế mà trong chiều nay ở Tây Nguyên sẽ xuất hiện mưa rào và rông ở mức độ dài rác.
Tập trung chính ở khu vực phía nam của Tây Nguyên.
Còn khu vực Nam Bộ, mưa rông cũng xuất hiện tập trung ở phần ven biển miền Tây của Nam Bộ.
Thậm chí là xuất hiện những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và có rông.
Nền nhiệt ở Tây Nguyên ngày hôm nay có xu hướng giảm nhẹ.
Ở mức từ 29 đến 31 độ, còn ở Nam Bộ là từ 32 đến 33 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.